Phong trào hiến máu tình nguyện trong nhiều năm qua đã thu hút sự tham gia hưởng ứng của nhiều tầng lớp nhân dân trên cả nước.
Trong đó đã ghi nhận những tấm gương đặc biệt.
Nữ đảng viên trẻ Lê Thanh Nam là một trong số đó, không chỉ năng động nhiệt tình tham gia tuyên truyền vận động hàng nghìn người tham gia hiến máu.
Điều đáng cảm phục là bản thân chị đã trực tiếp hơn 60 lần tham gia hiến máu cứu người.
Lần đầu tiên hiến máu khi vừa 18 tuổi, kể từ đó giống như đã được lập trình sẵn.
Cứ mỗi năm, chị Nam đều tham gia hiến máu 4 lần.
Hành trình này được chị duy trì trong suốt 17 năm qua, chưa bao giờ lỗi nhịp.
Với số lượng máu đã hiến tặng, chị đã góp phần cứu giúp cho hàng nghìn bệnh nhân.
Suy nghĩ ban đầu rất là đơn giản là đi cùng với mọi người và giúp người khác.
Nhưng mà khi được đến với điểm hiến máu thì được biết thêm thông tin.
Thực ra là sau khi hiến máu xong thì mới được hiểu thêm thông tin về hiến máu tình nguyện.
Khi được biết thì thấy rằng là có lợi cho bản thân mình.
Cho người bệnh được nhận máu.
Chính nhờ quá trình tích cực tham gia hiến máu đã giúp chị Nam bén duyên với Viện Huyết học Truyền máu Trung ương.
Là thành viên của khoa vận động giúp chị phát huy được nhiệt huyết và sức trẻ của mình.
Để vận động mọi người cùng tham gia hiến máu.
Hiểu được rằng muốn vận động được người khác thì bản thân mình phải gương mẫu đi đầu.
Nhờ thế mà không chỉ đạt được số lượng về số lần hiến máu.
Mà chị còn giúp thay đổi nhận thức của nhiều người khác.
Để cùng tham gia phong trào ý nghĩa này.
Việc làm thầm lặng của chị Nam có sức lay động đến hàng triệu trái tim.
Để từ đó, phong trào hiến máu của Việt Nam càng được nhân rộng trong cộng đồng, xã hội.